Bộ Tư pháp Mỹ ngày 14 tháng 2 xác nhận các đặc vụ nước này đã bắt giữ thêm 4 đối tượng với cáo buộc liên quan đến vụ ám sát Tổng thống Haiti Jovenel Moise hồi năm 2000.